Quân đội Sudan tuyên bố đã giành quyền kiểm soát trụ sở đài phát thanh và truyền hình quốc gia từ tay lực lượng bán vũ trang RSF đối địch.
Động thái này được đánh giá là tiến triển rất đáng kể trong cuộc xung đột 11 tháng qua giữa hai bên.
Theo hình ảnh được quân đội Sudan đăng tải, lực lượng này đã thu giữ nhiều phương tiện và vũ khí trong khu vực gần với tòa nhà trụ sở đài phát thanh và truyền hình ở phía tây bắc thủ đô Khartoum.
Trước đó, tòa nhà này đã bị lực lượng RSF chiếm giữ kể từ khi xung đột nổ ra giữa hai bên hồi giữa tháng 4 năm ngoái.
Việc chiếm giữ trụ sở cơ quan phát thanh truyền hình quốc gia sẽ mở rộng quyền kiểm soát của quân đội ở phía bắc thành phố Omdurman, dọc bên bờ sông Nin, trong khi RSF vẫn duy trì kiểm soát tại phía nam và tây của thành phố.
Dù Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm 8 tháng 3 đã thông qua nghị quyết kêu gọi các bên liên quan tại Sudan dừng ngay lập tức các hành động thù địch trong tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo.
Song quân đội Sudan cùng ngày khẳng định sẽ quét sạch lực lượng đối lập ra khỏi khu vực thủ đô.
Xung đột tại Sudan đến nay đã khiến hơn 13.000 người thiệt mạng.